Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh Bình Thuận cho biết qua công tác vận động nhóm thanh niên giải quyết mâu thuẫn bằng hung khí xảy ra vào ngày 27 tháng 2.
Tại thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh, hậu quả là một người tử vong, đã đến cơ quan công an để đầu thú.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng thừa nhận do xảy ra mâu thuẫn về vấn đề tiền bạc giữa Trần Trung Long và Nguyễn Mậu Tính.
Hai đối tượng này đã tụ tập bạn bè, chuẩn bị hung khí hẹn gặp nhau tại một khu vực thuộc khu phố 1 thị trấn Đức Tài, huyện Đức Linh để giải quyết mâu thuẫn và xảy ra đánh nhau.
Hậu quả đã làm Nguyễn Mậu Tính tử vong trên đường đưa đi cấp cứu.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về trật tự xã hội Công an tỉnh đã phối hợp với Công an huyện Đức Linh tiến hành khám nghiệm hiện trường, trưng cầu giám định pháp y để làm rõ nguyên nhân vụ việc.
Ngoài ra, các đối tượng đã giao nộp cho lực lượng chức năng nhiều hung khí khác các loại có liên quan trong vụ việc trên.